Trước khi bế mạc hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách, các đại biểu tiếp tục cho ý kiến về dự án luật giáo dục sửa đổi.
Một số đại biểu cho rằng từ bất cập trong quản lý nhà nước về giáo dục ở các địa phương.
Cần thống nhất giao cho ngành giáo dục chủ trì từ khâu tuyển dụng, sử dụng và luân chuyển giáo viên.
Theo đại biểu Phan Thái Bình, từ việc giám sát ở các địa phương, nguyên nhân dẫn đến tình trạng nơi thừa nơi thiếu giáo viên thời gian qua.
Là do khi tuyển dụng giáo viên, ngành nội vụ chủ trì việc này, còn ngành giáo dục chỉ là phối hợp.
Thực tế này dẫn đến một số giáo viên hợp đồng dạy rất tốt nhưng không được tuyển dụng.
Bởi ngành giáo dục chỉ là sử dụng con người và họ chỉ nhận được người vào làm việc sau khi tuyển dụng xong.
Vì thế cần xem lại cơ chế quản lý nhà nước.
Vấn đề quản lý nhà giáo này, mà đặc biệt là khâu tuyển dụng là giao thống nhất cho ngành giáo dục chịu trách nhiệm. Còn chúng ta không phải lo sợ rằng là giao ngành giáo dục thì chúng ta không quản được biên chế, bởi vì biên chế thì sẽ tổng biên chế là do cho ngành nội vụ tham mưu cho chính phủ.
Hoặc là tham mưu ủy ban cấp tỉnh nếu ở cấp tỉnh được tổng cái biên chế giao giáo dục là bao nhiêu đó, còn con người cụ thể và tuyển thế nào là giao cho.
Và quản lý nào giao cho ngành giáo dục, anh không được tuyển thừa vượt cái biên chế, tổng biên chế đấy.
Trong khi đó, cho ý kiến về quy định trình độ chuẩn được đào tạo của nhà giáo, đại biểu Nguyễn Trường Giang cho rằng.
nếu chỉ tuyển những người có trình độ sư phạm
Sư phạm làm giáo viên sẽ không đáp ứng được yêu cầu của nghị quyết Trung ương số 18 đặt ra, đó là thu hút, trọng dụng nhân tài.
Vấn đề thu hút trọng dụng nhân tài thì không phải là chỉ có mỗi là tốt nghiệp các cái trường sư phạm.
Bởi vì trong giáo dục thì có rất là nhiều các cái ngành nghề khác nhau, rồi là có rất nhiều kỹ năng khác nhau.
Nếu mà trong trường hợp mà chúng ta có thể có những người tài ở trong cái lĩnh vực mà chúng ta cần tuyển.
Thì chúng ta có thể bổ sung cho họ kiến thức sư phạm và tiếp tục đào tạo và bồi dưỡng trọng dụng họ.
Thì sẽ phát huy được kết quả tốt hơn.
Tại buổi thảo luận, một số vấn đề liên quan đến hành vi bị cấm đối với người học và nhà giáo.
Quy định về tên gọi của các cấp học, quy định về việc cấm học thêm cũng được các đại biểu cho ý kiến.